Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc về công tác phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn năm 2019 nhằm đánh giá toàn diện công tác phòng chống thiên tai năm hai nghìn mười chín.
Những vấn đề còn tồn tại, bài học kinh nghiệm từ thực tế công tác chỉ đạo, điều hành trong thời gian vừa qua.
Trung bình mỗi năm thiên tai làm trên 300 người chết và mất tích, thiệt hại về kinh tế khoảng từ 1 đến 1,5% GDP.
Khiến nhiều thành quả đã mất đi, làm chậm sự phát triển ở nhiều khu vực.
Tác động đến mọi hoạt động dân sinh, kinh tế, an ninh quốc phòng của đất nước.
Từ nay đến cuối năm dự báo sẽ xuất hiện khoảng 11 đến 13 cơn bão và áp thấp nhiệt đới hoạt động trên khu vực Biển Đông.
Trong đó có khoảng 5 đến 6 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền.
Bão tập trung nhiều ở khu vực Trung Bộ và phía Nam trong những tháng nửa cuối năm 2020.
Lũ tại sông khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Tình hình hạn hán xâm nhập mặn năm nay cũng đã tạo ra một lịch sử mới.
khốc liệt hơn cả đợt hạn mặt lịch sử năm hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Cho thấy sự biến đổi thời tiết vô cùng phức tạp. Do vậy, hội nghị đã thảo luận tập trung vào một số nhiệm vụ trọng tâm.
Nâng cao nhận thức và năng lực tổ chức bộ máy chỉ đạo điều hành.